Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố dự thảo thông tư sửa đổi, bổ sung một số điều của quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia.
Và xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2019 để lấy ý kiến góp ý, trong đó đưa ra nhiều biện pháp ngăn chặn tiêu cực trong chấm thi.
Dự thảo có một số điểm mới đáng chú ý như thí sinh tự do, thí sinh giáo dục thường xuyên được bố trí dự thi tại một số điểm thi.
Cùng với thí sinh giáo dục trung học phổ thông là học sinh lớp 12 trong năm tổ chức thi.
Do Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo quyết định. Phòng chứa bài thi, phòng chấm bài thi trắc nghiệm, tự luận.
Phải có các thiết bị phòng chống cháy nổ, có camera an ninh giám sát, ghi hình các hoạt động tại phòng 24 giờ trên ngày.
Điều này có nghĩa tất cả quy trình sử dụng và bảo quản đề thi sẽ đều phải ghi hình lại.
Đối với chấm bài thi trắc nghiệm, Bộ Giáo dục và Đào tạo giao nhiệm vụ cho các trường đại học chủ trì tổ chức chấm bài thi trắc nghiệm tại các hội đồng thi.
Điểm xét tốt nghiệp đối với giáo dục trung học phổ thông được tính theo tỷ lệ điểm trung bình cả năm lớp 12 chiếm 30% thay vì 50% như các năm trước.